Nhân mùa Phật đản 2019, hôm nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và chúc mừng Hòa thượng Thích Đức Thanh, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Hòa thượng Thích Trí Hải, Ủy viên Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn gửi tới các vị hòa thượng.
Cùng lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam và lãnh đạo Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Lời chúc mừng tốt đẹp nhất và đón mừng một mùa Phật đản an vui, tiếp tục gắn bó, đồng hành cùng với khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao hỗ trợ xây 6 căn nhà đại đoàn kết cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.